Trước thực tế sạt lở ngày càng nghiêm trọng ảnh hưởng đến tài sản và đời sống của người dân thuộc tuyến kênh Cái Nai, thị trấn Năm Căn, huyện Nam Căn.
Ủy ban Nhân dân tỉnh Cà Mau chi tạm ứng vốn từ ngân sách của tỉnh 20 tỷ đồng để triển khai khẩn cấp dự án bờ kè chống sạt lở khu dân cư tuyến này và sẽ tiến hành đấu thầu xây lắp.
Dự án đầu tư xây dựng bờ kè chống sạt lở khu dân cư thị trấn Năm Căn được Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Cà Mau phê duyệt với tổng mức đầu tư trên 212 tỷ đồng.
Trong đó tổng dự toán của giai đoạn 1 là 119 tỷ đồng, sử dụng nguồn vốn trung ương hỗ trợ và ngân sách địa phương.
Tuy nhiên, dù đã kiến nghị nhiều lần bởi tính cấp bách của dự án, song đến nay Trung ương vẫn chưa ghi vốn.
Được biết ngay trong tháng 4 năm 2017, Bộ Kế hoạch và Đầu tư đã thẩm định nguồn vốn.
Và khả năng cân đối vốn cho dự án kè chống sạt lở khu dân cư thị trấn Năm Căn trong giai đoạn 2016-2020 chỉ còn 35 tỷ.
Trong khi hiện trên 100 hộ dân với hơn 500 nhân khẩu cùng nhiều tài sản vẫn đang lo sợ bởi dự báo tình hình sạt lở.
Nhất là đang vào mùa mưa bão, cùng với triều cường chảy mạnh vào những tháng cuối năm nên nguy cơ sạt lở bờ sông tại đây sẽ còn nhiều.